Sẽ là thông tin liên quan đến vụ ẩu đả xảy ra tại quán Internet vào tối ngày 12 tháng 5 tại huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa làm một người chết. Vào ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Khánh Hòa đã làm thủ tục tiếp nhận các đối tượng Lê Phúc Linh, Lương Văn Đạt và Kiều Thế Huy cùng trú tại xã Suối Cát, huyện Cam Lâm để điều tra làm rõ.
Vào tối ngày hôm qua, Lê Phúc Linh và Nguyễn Đức Thuận có xảy ra mâu thuẫn xô xát tại quán Internet Xuân Thủy thuộc xã Suối Cát.
Sau khi được chủ quán internet can ngăn, Linh bỏ ra ngoài điện thoại cho Kiều Thế Huy, Lương Văn Đạt đến để cùng nhau giải quyết mâu thuẫn.
Trong lúc đánh nhau, Huy rút dao đâm Thuận nhiều nhát rồi cả nhóm bỏ đi. Thuận bị thương nặng, được người dân chở đi cấp cứu, không lâu sau thì tử vong.
Biết tin Thuận tử vong, Huy đã đến công an xã Suối Cát, huyện Cam Lâm đầu thú.
Và hiện nhóm đối tượng đã được công an huyện Cam Lâm bàn giao cho phòng cảnh sát hình sự tiếp tục điều tra làm rõ.
Lại thêm một vụ án mạng đau lòng xảy ra vì phút bốc đồng và thiếu kiềm chế.
Nguyễn Văn Sang, 35 tuổi, chú xã Hòa Nhơn, huyện Hòa Vang đã dùng dao đuổi theo đâm nhiều nhát khiến bạn mình tử vong.
Và Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng cũng vừa đưa đối tượng ra xét xử.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 4 tháng 10 năm 2018.
Nguyễn Trí Tâm, 36 tuổi, chú quận Hải Châu, đến quán nhậu của Sang ở khu tái định cư Hoàn Nhơn để chúc mừng khai trương.
Tại đây Tâm nảy sinh mâu thuẫn dẫn đến hành vi đuổi đánh khách trong quán của bạn.
Sau khi gây sự Tâm ra về, vì quá bực tức, Sang đã lấy con dao chạy đuổi theo Tâm, đâm hai nhát vào vùng bụng khiến nạn nhân gục tại chỗ.
Trước hội đồng xét xử, Sang tỏ ra thành khẩn và vô cùng ân hận về hành vi của mình.